Tại khóm Nguyễn Du, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, hiện đang tồn tại một lớp học tình thương vô cùng đặc biệt.
Đặc biệt vì lớp học này thuộc diện 4 không, không nhà, không hộ khẩu, không khai sinh, cả khi không cha, không mẹ.
Vậy nên các em chỉ có thể học xong lớp 5 là được ra trường, và người đã chắt chiu, vun vén cho những mầm non kém may mắn này chính là cựu chiến binh Nguyễn Hữu Thời.
Lớp học này thì từ đầu tôi đã có cái tâm nguyện là làm sao không cho trẻ em thất học.
Đó là cái lớn nhất mà nếu là các cháu không được vào cái lớp học chính quy thì các cháu vào lớp học tình thương.
Các cháu vào lớp học tình thương thì các cháu phải biết ít nhất là lớp 5.
Để khi các cháu ra đời, các cháu còn biết một con chữ.
Để các cháu còn có thể xin việc làm, các cháu có thể làm được cái đơn để xin việc.
Cho đến nay, tâm nguyện ấy đã được ông Thời và đồng sự tình nguyện thực hiện xuyên suốt 24 năm qua và có hơn 300 em đã tham gia học.
Từ những đứa trẻ cơ nhỡ sống cảnh nghèo túng, phải tha phương tứ xứ, nay đây mai đó cùng gia đình, đôi khi tụ tập đánh nhau trộm cắp vặt.
Giờ đây các em đã được học hành để có thể hòa nhập nhịp sống và đáp ứng cơ bản nhu cầu xã hội, có việc làm và có được cuộc sống ổn định.
Nhưng an tâm được điều này.
Ông Thời lại lo lắng nặng lòng điều tiếp theo khi mà tình trạng trẻ em thuộc diện 40 vẫn còn khá nhiều trên địa bàn tỉnh.
Cái lớp học nó chật quá. Như hôm rồi đó là có 6 cháu xin đăng ký vào nữa.
Nhưng mà lúc đã 15 cháu là nó cứng không còn đường đi rồi thì không thể nhận được nữa.
Tôi rất đau lòng. Nó cũng như các cháu này.
Nhưng mà nó ở các cái phường khác.
Thành ra làm cho mình đỡ đau hơn, nhưng mà nói đỡ đau chứ còn thật sự lương tâm mình không cho phép cái này.
Và những tâm nguyện cuối đời, ông Ba Thời vẫn dành hết tình thương cho lớp học.
Tôi rất muốn phòng giáo dục hỗ trợ cho tôi cái này.
Và khi mà các cháu hết lớp 5 thì nếu phòng giáo dục muốn thì chúng tôi sẽ đưa các cháu dự thi cùng với các cháu chính quy.
Để rồi phòng giáo dục cấp cho các cháu một cái chứng chỉ là đã hoàn thành cái tiểu học.
Để các cháu bổ túc cho hết cái cấp 2 là cái mơ ước lớn nhất của tôi.
Tôi rất mong xã hội nên giúp cho các cháu ở cái điểm này.
Tuy biết rằng các em thuộc diện đặc biệt này thì việc mong muốn được học tiếp tục là vấn đề vô cùng khó khăn.
Thế nhưng, người thương binh này vẫn hoài mong mỏi một niềm tin và kỳ vọng rằng làm sao kết quả của lớp học được.
Nhận để nhằm giúp các cháu tiếp tục có một tương lai cao hơn, xa hơn và tốt đẹp hơn.